Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đưa ra các tiêu chí để tái khởi động dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Trong đó có hành khách phải đáp ứng yêu cầu được cấp thẻ xanh, thẻ vàng covid mười chín.
Tiêu chí này cũng đang gây ra những ý kiến trái chiều.
Với thẻ xanh là tiêm vaccine mũi thứ hai được 14 ngày và không quá 12 tháng.
Với thẻ vàng, phải đáp ứng yêu cầu tiêm mũi 1 vaccine được 14 ngày.
Theo các chuyên gia, đối với công tác phòng chống dịch, đây là biện pháp cần thiết.
Song sẽ gây ra những rắc rối không nhỏ.
Trong khi thành phố Hà Nội cơ bản đã tiêm vaccine mũi 1 cho người trên 18 tuổi toàn thành phố.
Liệu quy định như vậy có quá khiên cưỡng?
nếu như chúng ta không cẩn thận tỉnh táo một vài tuần nữa là xe máy bung ra
Đi xe buýt đã tốt rồi, cơ bản là đã tốt, nhưng hôm nay tôi nghĩ rằng là e rằng nếu như chúng ta không cẩn thận tỉnh táo, một vài tuần nữa là xe máy bung ra, nhất là các tỉnh mà lại về đây nữa thì rõ ràng là rất là khó đưa về cái nếp.
Thói quen của người dân là đi xe buýt.
Tôi thấy là khi đi xe buýt thì cần thiết nhất là vẫn là sự thoải mái.
Mà giờ tôi đã tiêm hai mũi vaccine rồi mà nếu như mà bây giờ thêm các thủ tục như thẻ vàng, thẻ xanh nữa.
Thì thật sự là rất lằng nhằng và rườm rà.
Nếu như thế này thì thà tôi đi xe máy còn hơn, bởi vì nếu mà thủ tục rườm rà lằng nhằng như này.
Thì tôi rất dễ mất thời gian.
Và có thể chết được công việc.
Trong khi đặc điểm của xe buýt là di chuyển đến điểm dừng và nhanh chóng rời đi.
Trung bình không quá 30 giây tại một điểm dừng.
Nếu quy định trình thẻ xanh, thẻ vàng Covid sẽ làm giảm hiệu suất hoạt động của xe buýt.
Đồng thời vô tình làm tắc nghẽn tại điểm dừng vì phải thực hiện thủ tục kiểm tra.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Thời gian mỗi một điểm dừng xe buýt chỉ 10 15 giây, không quá 30 giây.
Không quyết định nhưng mà rõ ràng thì người ta mới đủ được thời gian để chạy cả một tuyến xe mười mấy điểm.
Cho nên là thời gian là dừng lại rất là ngắn.
Thì không thể nào kiểm tra được.
Khoảng 20 người mà lên chẳng hạn thì không thể nào mà kiểm tra kịp xuể được.
Tôi đã đưa ra một cái đó là gần như là đánh đố.
Đánh đố cho cái vận tải công cộng.
Nếu mà giả sử vắng thì không nói làm gì.
Một vài ba người thì thôi đưa thẻ đâu đi vé tháng được.
Nhưng mà đông thì kể cả vé tháng có kiểm tra được đâu.
Phải lên xong rồi mới kiểm tra được mới dán.
Ao phát.
Nó như là dòng lũ, xong rồi lại khép cửa đi khoảng 200-300 mét lại vào một điểm nữa.
Cho nên là khó lắm.
Tôi nghĩ rằng nếu mà thẻ xanh thẻ vàng trong giai đoạn này là đối với Hà Nội là cực kỳ khó.
Khi xe buýt được phép hoạt động, số lượng hành khách sẽ không được quá 50%.
Như vậy, chỉ cần hành khách tuân thủ nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế.
Và ngồi đảm bảo giãn cách trên xe buýt.
Thì công tác phòng chống dịch sẽ được đảm bảo.
Chứ không cần những quy định phiền hà, dễ gây hiệu quả ngược.